Sáng nay 15 tháng 5 tại Phủ Chủ tịch, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Vương quốc Oman.
Ông Saleh Mohamed Ahmed Ansari, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Thổ Nhĩ Kỳ, ông Handun Teknesi.
Và đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản ông Yamada Takio đã trình quốc thư lên Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhân dịp nhận nhiệm vụ công tác tại Việt Nam.
Thay mặt Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhiệt liệt hoan nghênh, chào mừng các đại sứ đặc mệnh toàn quyền của Vương quốc Oman.
Thổ Nhĩ Kỳ, Nhật Bản đến nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Đánh giá cao mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và các nước mà các đại sứ đại diện.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước tin tưởng trong nhiệm kỳ này, với tinh thần làm việc trách nhiệm.
Phát huy vai trò cầu nối quan trọng của các vị đại sứ.
Quan hệ Việt Nam và các nước sẽ tiếp tục được vun đắp, có bước phát triển mới, tốt đẹp hơn.
Nhấn mạnh vai trò cầu nối quan trọng của các vị đại sứ trong mối quan hệ của Việt Nam với mỗi nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định.
Nhà nước Việt Nam luôn sẵn sàng tạo điều kiện để các đại sứ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước tin tưởng các đại sứ hoàn thành trọng trách của mình trên cương vị đại sứ tại Việt Nam.
Chúc quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam và quý quốc mà các đại sứ đại diện sẽ có những bước phát triển mới, tốt đẹp hơn nữa.